Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức chương trình Nắng ấm mùa xuân.
Nhằm tặng quà Tết cho trẻ em khuyết tật tại trường khuyết tật Thủy Biều, thành phố Huế.
Nhằm hỗ trợ trẻ em mồ côi khuyết tật tại trường trẻ em khuyết tật Thủy Biều, thành phố Huế được vui xuân đón Tết trọn vẹn, đầm ấm.
Chương trình Nắng ấm mùa xuân đã dành tặng 65 suất quà Tết cho các em khuyết tật.
Đây là hoạt động thường niên của Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh trong dịp Tết đến xuân về.
Nhằm giúp các em có thêm điều kiện đón Tết đầm ấm hạnh phúc và thêm nghị lực vươn lên hòa nhập cộng đồng và trở thành người có ích cho xã hội.